Lũ quét và sạt lở đất tại các tỉnh miền núi phía Bắc đã và đang diễn ra hết sức nghiêm trọng.
Chỉ tính riêng trong năm 2017, lũ quét và sạt lở đất đã cướp đi sinh mạng của 71 người ở miền núi.
Hồi cuối tháng 6 vừa qua, sạt lở đất xảy ra tại Lai Châu, Hà Giang.
Làm 33 người chết, mất tích và thiệt hại kinh tế hơn 500 tỷ đồng.
Lũ quét, sạt lở đất đang là thách thức lớn trong công tác phòng chống thiên tai.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay tại khu vực miền núi phía Bắc vẫn còn hàng ngàn điểm có nguy cơ cao.
Xảy ra trượt lở đất, lũ quét, gây rủi ro lớn về người và tài sản.
Chính vì vậy, việc ứng dụng các giải pháp khoa học công nghệ từ cảnh báo đến sơ tán.
Để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.
Luôn được ưu tiên hàng đầu.
Hoàng Su Phi là huyện vùng cao, núi đất của tỉnh Hà Giang.
Địa hình của huyện có cấu tạo địa chất địa hình rất phức tạp.
Chia cắt mạnh, độ dốc lớn, chất đất pha cát rất dễ bị trôi trượt.
Nên tiềm ẩn nhiều nguy cơ lũ ống, lũ quét và sạt lở đất, đặc biệt là vào mùa mưa.
Hàng năm, huyện phải hứng chịu ảnh hưởng rất lớn do thiên tai gây ra.
Thiệt hại về tài sản và cả tính mạng của nhân dân.
Tuy nhiên, mưa lớn kéo dài hồi cuối tháng 6 vừa qua.
Hoàng Su Phi là một trong số các huyện bị ảnh hưởng và thiệt hại không lớn.
Có được điều này là do huyện đã chủ động ứng dụng khoa học công nghệ.
Trong cảnh báo, dự báo thiên tai, mưa lũ trên địa bàn.
Từ đó giúp cấp ủy chính quyền huyện và ngành chức năng có sự chỉ đạo kịp thời.
Trong phòng chống thiên tai, cháy rừng, hạn chế thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.
Được biết, giữa năm 2017, Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Hoàng Su Phì.
Được đầu tư lắp đặt trạm thời tiết thông minh iMetos và trạm đo mưa thông minh.
Đây là các hệ thống ứng dụng công nghệ trong việc theo dõi, đo lường các chỉ số về thời tiết.
Như nhiệt độ, độ ẩm, mức gió, lượng mưa với độ chính xác cao.
Ngoài ra, hệ thống trạm thời tiết thông minh còn có khả năng cảnh báo cháy rừng.
Đặc biệt, các hệ thống này được thiết kế nhỏ gọn, hoạt động tự động hoàn toàn.
Từ nguồn điện được cấp và từ nguồn điện năng lượng mặt trời.
Dễ lắp đặt, bảo dưỡng và giá thành phù hợp.
Về cảnh báo, nó có thể cảnh báo sớm cho mình khoảng một tuần đến 10 ngày.
Còn đối với cái hạn hán mùa khô đến 15 ngày.
Ví dụ nó cảnh báo đỏ là gọi là cấp nguy kịch, gọi là cấp báo động đỏ.
Đấy là đối với trạm thời tiết thông minh.
Còn về mùa mưa thì nó báo sớm, mưa trong ngày hôm nay đến ngày mùng 2 tháng 7.
Thì là nó sẽ báo trước cho mình là lượng mưa bao nhiêu, mây bao nhiêu, tốc độ gió bao nhiêu.
Còn thứ hai nữa là đối với cái.
Trạm đo mưa thông minh là như này.
Nó cảnh báo đối với những khu vực gọi là nguy cơ sạt lở.
Mưa nhiều hoặc là mưa trong 7 ngày hoặc 10 ngày.
Đối với cái thời trạm thời tiết thông minh thì là.
Nó truyền tải về cái bảng gọi là một cái màn hình.
Ở phòng nông nghiệp.
Thì là trên cơ sở chỗ các trạm chuyển về.
Thì là sẽ lưu lại ở bằng một cái biểu Excel.
Của các từng ngày một, từng giờ một.
Tức là từng phút từng giây.
Cái này thì 5-10 phút là nó cập nhật liên tục.
Trên địa bàn huyện Hoàng Su Phì.
Hiện đã và đang lắp đặt hệ thống này.
Tại bốn xã và thị trấn là Bản Péo, Hồ Thầu, Tụ Nhân và thị trấn Vinh Quang.
Tất cả các thông số chỉ số được các trạm thu nhận.
Và chuyển phát tự động về trung tâm.
Để các phần mềm chuyên dụng phân tích, đánh giá và xử lý.
Để đưa ra kết quả dự báo và thông tin cảnh báo.
Đối với trạm thời tiết thông minh.
Các kết quả này được cập nhật liên tục trên trang thông tin thời tiết huyện Tây Bắc.
Riêng trạm đo mưa thông minh sẽ tự động cập nhật liên tục.
Qua phần mềm được cài đặt trên máy tính hoặc thiết bị thông minh.
Như điện thoại di động, máy tính bảng.
Trên địa bàn còn huyện Hoàng Su Phì còn có 4 cái trạm thời tiết thông minh và đo mưa thông minh.
Thì hai cái trạm này có bổ trợ cho nhau.
Đặc biệt là cái trạm đo mưa thông minh.
Báo cáo tức là nó sẽ chuyển cái dữ liệu ngay trong lúc đang mưa.
Trong cái hệ thống.
Trạm thời tiết thông minh.
Thì sẽ đưa cho ta cái dữ liệu.
Cách khoảng một tuần.
Trong một tuần.
Thì chúng ta biết trước được là.
Trong thời gian tới.
Ngày nào, giờ nào.
Là có nắng và lượng mưa là bao nhiêu.
Và phần trăm mưa.
Trong ngày là bao nhiêu phần trăm.
Thì từ cái dữ liệu đấy.
Chúng tôi khai thác.
Và có những hướng chỉ đạo.
Đối với vấn đề sản xuất trên địa bàn.
Ví dụ như.
Có thể hôm nay.
Ngày mai ngày kia nắng.
Chúng tôi chỉ đạo công tác khuyến nông.
Là có thể là phun thuốc trừ sâu.
Cho những đồng ruộng.
Đúng cái thời kỳ mà không có mưa.
Với 300 cảm biến.
Hệ thống này giúp thu nhận, xử lý.
Và cập nhật thông tin liên tục.
Những thông tin cảnh báo về thời tiết.
Có thể được truyền tới người sử dụng.
Từ 10 đến 60 phút một lần.
Qua mạng thông tin di động và internet.
Hiện nay, hệ thống này đã kết nối.
Với mạng dự báo thời tiết các địa phương.
Mạng lưới quan trắc, dự báo rộng.
Của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Để dự báo thời tiết các khu vực một cách chính xác.
Với việc ứng dụng sử dụng.
Hai hệ thống trạm thời tiết thông minh.
Và trạm đo mưa thông minh.
Rõ ràng đã giúp việc dự báo thời tiết.
Cảnh báo thiên tai được chính xác, kịp thời hơn.
Qua đó giúp cho việc chỉ đạo công tác.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Chủ động, hiệu quả nhằm giảm thiểu.
Ảnh hưởng thiệt hại của thiên tai gây ra.
Tại nước ta, hệ thống này đã được triển khai.
Tại 10 tỉnh thành như Hà Giang, Hà Nội.
Hưng Yên, Hà Nam, Đắk Lắc, Cần Thơ.
Theo thống kê của Tổng cục Khí tượng Thủy văn.
Mỗi năm Việt Nam xảy ra khoảng 10 đến 15 trận lũ quét, sạt lở đất.
Có 4 khu vực thường xuyên xảy ra lũ quét.
Đó là vùng núi phía Bắc, Trung Bộ, Tây Nguyên và Đông Nam Bộ.
Do đó, ngoài việc tăng cường áp dụng tiến bộ khoa học công nghệ.
Trong công tác quan trắc, cảnh báo.
Thì ứng dụng các giải pháp công trình giảm nhẹ rủi ro thiên tai, lũ quét, sạt lở đất.
Trở thành yêu cầu cấp thiết cần được thực hiện.
Nhằm kiến tạo một xã hội an toàn trước thiên tai và phát triển bền vững.
Để tăng cường công tác dự báo, cảnh báo lũ quét, sạt lở đất.
Trong những năm qua, nước ta đã và đang tăng mật độ mạng lưới trạm đo mưa tự động.
Và được đặt ở những nơi có nguy cơ sinh ra lũ quét, sạt lở đất.
Đầu tư công nghệ hiện đại tự động cho phép tích hợp các số liệu mưa tự động.
Thiết lập các hệ thống tự động cảnh báo lũ quét, sạt lở đất ở các vùng có nguy cơ cao.
Kết hợp với nâng cao ý thức, tập huấn cho cộng đồng dân cư khu vực có nguy cơ cao.
Tuy nhiên, trong khi ngân sách nhà nước còn hạn hẹp.
Thì việc xã hội hóa trong công tác phòng chống thiên tai.
Đã được đẩy mạnh và ưu tiên lên hàng đầu để thực hiện.
Thứ nhất là chúng ta sẽ lắp đặt những cái trạm mà là xác định cái lượng mưa quá mức.
Theo cái trạm đo mưa nhưng mà xác định cái mức độ giới hạn.
Sau đó thì có những cái thiết bị cảnh báo.
Thì có những doanh nghiệp mà hiện nay đã hỗ trợ cho nhân dân là cho địa phương miền núi là tới 500 cái trạm này.
Nhưng mà chúng ta, chính phủ thì còn phải đầu tư những loại hình đầu tư khác.
Thế nên vì vậy thì chúng tôi đang vận động các địa phương là phải mua bằng cái nguồn vốn là bằng cái quỹ phòng chống thiên tai.
Và cái kinh phí này nó rất là phù hợp.
tôi thấy là cái giá thành của các cái đơn vị này báo chỉ có khoảng một triệu đồng trong một cái chạm

Là chúng ta phải lắp đặt một số những cái thiết bị, cái căng kế.
Mà khi có chuyển vị đất thì nó sẽ tự động báo cho các thôn bản ở khu vực hạ du.
Ngoài ra tại những khu vực ngầm tràn.
Thì chúng ta cũng phải lắp đặt những thiết bị cảnh báo tự động.
Để cho người dân biết được nó đã đang ở mức độ ngập nước là bao nhiêu.
Có đảm bảo an toàn đi qua được hay không.
Và một số những cái công trình có thể là nó quy mô nó lớn hơn nữa.
Thì chúng tôi cũng đang cùng với các tổ chức quốc tế.
Để vận động cái quỹ.
Cái hỗ trợ cho.
Chính phủ Việt Nam cho nhân dân của chúng ta ở khu miền núi.
Ví dụ như là hiện nay là Hàn Quốc cũng đang hỗ trợ cho chúng ta.
Có một cái hệ thống quan trắc sạt lở đất tự động.
Nhưng với cái phạm vi lớn.
Với cái kinh phí là 1,3 triệu đô la.
Khoa học công nghệ trong phòng chống thiên tai thì hết sức quan trọng.
Cho nên là tôi cũng đề nghị với Tổng cục Phòng chống thiên tai rồi.
Sớm nghiên cứu báo cáo Chính phủ.
Cũng như ban chỉ đạo trung ương.
Có các cái biện pháp.
Học tập cái kinh nghiệm.
Về khoa học công nghệ của các nước tiên tiến.
Nhất là Nhật Bản.
Thế rồi là Hàn Quốc, Trung Quốc.
Hay là những nước mà có nhiều thiên tai.
Tại sao họ phòng tránh được?
Thì chúng ta phải tranh thủ công nghệ của họ.
Đưa vào ứng dụng của địa phương.
Thì cái này hết sức cần thiết.
Bên cạnh các giải pháp ứng dụng công nghệ.
Trong công tác cảnh báo dự báo.
Tại hội thảo khoa học giải pháp công nghệ.
Trong phòng chống lũ quét, sạt lở đất.
Do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tổ chức.
Các đại biểu quốc tế đã chia sẻ.
Những kinh nghiệm của nước mình.
Trong việc áp dụng khoa học công nghệ.
Thực hiện các giải pháp công trình.
Trong phòng chống thiên tai.
Như giải pháp xử lý sạt lở mái dốc.
Công nghệ đập ngăn bùn đá.
Giảm nhẹ rủi ro lũ quét, sạt lở đất.
Đài Loan và Việt Nam.
Có hình thái về đất đai, khí hậu.
Và điều kiện tự nhiên rất giống nhau.
Ở Đài Loan chúng tôi thường xuyên xảy ra.
Các tình trạng động đất.
Các vấn đề sạt lở đất.
Ở khu vực khe suối.
Đặc biệt ở những vùng ven núi cao.
Những vùng có độ dốc lớn.
Chúng tôi đã và đang áp dụng.
Các biện pháp xanh hóa cho các công trình.
Chống sạt lở đất nhằm giảm thiểu carbon.
Và nó còn rẻ hơn biện pháp truyền thống.
Giải pháp này chúng tôi đã thực hiện.
Tại 65 quốc gia trên thế giới.
Tôi thấy nó hoàn toàn phù hợp.
Với địa hình và địa chất của Việt Nam.
Chúng tôi mong muốn có sự đóng góp thực tế.
Trong công cuộc phòng chống sạt lở đất.
Ở Việt Nam, đặc biệt là áp dụng.
Những kỹ thuật tiên tiến của thế giới.
Mà chúng tôi đã có áp dụng thành công.
Chúng tôi đang tính đến phương án.
Sẽ hợp tác với Việt Nam để đưa giải pháp này.
Thực hiện tại những nơi có địa hình khó.
Thường xảy ra thiên tai để làm công trình mẫu.
Và thông qua đánh giá công trình mẫu.
Chúng ta có thể nhân rộng.
Những dự án như vậy ở Việt Nam.
Cụ thể, đối với giải pháp về công trình tập trung.
Vào việc giảm nhẹ rủi ro.
Cần quan tâm đến việc phân dòng lũ.
Với mục tiêu điều tiết nước.
Hạn chế tập trung nước gây lũ quét.
Giữ lại một phần dòng chảy bùn rác.
Tăng khả năng điều tiết dòng chảy.
Giảm lưu lượng và cản trở sự truyền lũ.
Bằng xây dựng các hồ chứa nước trên lưu vực.
Kè chống sạt lở dọc lòng suối.
Xây dựng đập, tường, chắn lũ quét.
Lũ bùn đá.
Nhật Bản đang sử dụng đập Sabo hở.
Bằng thép trong việc phòng chống lũ quét, sạt lở đất.
Việc này giúp giữ lại đất đá lớn.
Gỗ trôi giạt khi lũ quét xảy ra.
Đồng thời để cát đất bùn chảy xuống.
Trong điều kiện bình thường.
Đảm bảo độ dốc lòng suối.
Bảo vệ dòng suối.
Và hệ sinh thái không cản trở động vật hay cá di chuyển qua.
Đảm bảo sự liên tục của dòng suối.
Và dễ dàng thu dọn đá bị giữ lại.
Việt Nam hoàn toàn có thể áp dụng được giải pháp này.
Thiên tai ngày càng diễn biến phức tạp khó lường.
Vì vậy các cấp ngành triển khai khẩn cấp.
Các giải pháp công trình và phi công trình.
Trong phòng chống rủi ro do lũ quét, sạt lở đất.
Như thí điểm các hệ thống quan trắc.
Công nghệ đập ngăn bùn đá.
Cảnh báo kịp thời để người dân vùng chịu ảnh hưởng biết.
Có biện pháp phòng tránh, giảm nhẹ thiệt hại.
Đồng thời tiếp tục nghiên cứu.
Ứng dụng khoa học công nghệ ứng phó với thiên tai.
Nhất là trong lĩnh vực quan trắc.
Giám sát, đánh giá, cảnh báo sớm.
Nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Chúng ta cũng phải rà soát lại.
Tất cả các cái phương châm.
Từ khâu dự báo cũng phải tính toán.
Dự báo rồi đây cũng phải mạnh dạn.
Phối hợp với các đài.
Các cái cơ quan của nước ngoài.
Để đưa ra được những dự báo sát hơn.
Thứ hai, tăng cường cơ sở vật chất để dự báo sát hơn.
Để có nhiều dự báo về các dạng hình.
Chứ không chỉ một số dạng hình cơ bản.
Sự vào cuộc của các thành phần kinh tế.
Hiện nay là chỗ này là vẫn mỏng.
Chỗ này từ nhận thức đến việc làm.
Đến cụ thể chỗ này vẫn cần phải bổ khuyết.
Tôi nghĩ là rất nhiều vấn đề rút ra.
Tiếp tục chúng ta sẽ có.
Kiện toàn một bước nữa.
Về cái quy chế hoạt động.
Từ ban chỉ đạo trung ương cho đến ban chỉ huy các tỉnh.
Thứ hai, rà soát lại toàn bộ.
Kể cả về.
Kế hoạch, kể cả cái phương án.
Theo phương châm 4 tại chỗ để từng cấp.
Tự bổ sung.
Cái gì còn thiếu thì bổ sung.
Tăng cường nguồn lực.
Thưa quý vị và các bạn.
Có thể nói để thực hiện tốt công tác phòng chống.
Và giảm thiểu rủi ro do thiên tai gây ra.
Chúng ta cần phải ưu tiên.
Ứng dụng khoa học công nghệ.
Trong theo dõi, quan trắc, giám sát.
Chỉ đạo điều hành và đầu tư cơ sở hạ tầng.
Nâng cao năng lực cảnh báo sớm.
Năng lực tự ứng phó.
Đặc biệt là trong cộng đồng dân cư.
Cũng như là đầu tư vào hệ thống thông tin tới người dân.
Đến đây thì chương trình.
Nông nghiệp chuyển động cũng xin được tạm dừng.
Mọi ý kiến khán giả quan tâm xin được gửi về.
Chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động.
Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email nongnghiepchuyendong.thnd.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động.
Được phát sóng định kỳ.
Vào lúc 18 h thứ năm.
Và phát lại vào các khung giờ.
7 giờ 30 thứ sáu.
Và 13 h 15 ngày thứ bảy hàng tuần.
Trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Ngoài ra, quý vị có thể truy cập vào trang web.
Để xem lại chương trình.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.